Thưa quý vị, sau bữa cơm trưa có sử dụng món canh nấm hoang lấy từ vườn nhà.
Trên 21 người ở xã Sùng Phài, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu đã xuất hiện các triệu chứng ngộ độc.
Như là đau đầu, buồn nôn, đi ngoài phân lỏng và được đưa đi cấp cứu tại các cơ sở y tế.
Đến nay, tình hình sức khỏe của các bệnh nhân đã cơ bản ổn định và đang được tiếp tục theo dõi.
Cơ quan chức năng địa phương đã lấy mẫu thức ăn đưa đi xét nghiệm để xác định nguyên nhân gây ra vụ ngộ độc.